Thưa quý vị, Bộ Công an vừa có dự thảo báo cáo Quốc hội giải trình một số nội dung của dự thảo Luật Trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Được đại biểu Quốc hội cho ý kiến tại kỳ họp thứ 6 vừa qua.
Đáng chú ý, Bộ Công an đề xuất bổ sung quy định trừ điểm giấy phép lái xe.
Nhiều chuyên gia, người lái xe và cư dân mạng đều bày tỏ sự ủng hộ đối với đề xuất này.
Tất cả đều kỳ vọng quy định sẽ góp phần nâng cao ý thức chấp hành pháp luật của người tham gia giao thông.
Dự kiến mỗi giấy phép lái xe sẽ có 12 điểm mỗi năm.
Mức trừ điểm cụ thể mỗi lần vi phạm sẽ được quy định cụ thể.
Trường hợp giấy phép lái xe còn điểm sau một năm từ lần trừ điểm gần nhất, lái xe sẽ được phục hồi số điểm ban đầu.
Trường hợp bị trừ hết điểm, giấy phép lái xe bị coi như không còn hiệu lực.
Cư dân mạng cho rằng biện pháp này giúp quản lý người lái xe trong suốt quá trình.
Từ khi đào tạo, sát hạch, cấp giấy phép cho đến quá trình chấp hành pháp luật, vi phạm, tái phạm.
Trừ điểm bằng lái sẽ góp phần cải thiện hành vi, nâng cao ý thức.
Giúp cơ quan quản lý giám sát toàn diện quá trình chấp hành sau vi phạm của người lái xe.
Đây là quy định rất tích cực bởi vì quy định này đảm bảo được việc nâng cao ý thức và kỹ năng của người tham gia giao thông.
Theo tôi, giải pháp này hay vì khắc phục được những nhược điểm của biện pháp xử phạt bấm lỗ, thu giữ bằng lái trước đây.
Tôi đồng tình bởi tình hình trật tự an toàn giao thông vẫn diễn biến phức tạp.
Ý thức chấp hành pháp luật của người tham gia giao thông còn kém, văn hóa tham gia giao thông chưa được hình thành rõ nét.
Lo lắng của cư dân mạng trên là hoàn toàn có lý, bởi theo số liệu thống kê cho thấy.
Trung bình hàng năm, lực lượng cảnh sát giao thông xử lý trên 3 triệu trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Tước quyền sử dụng giấy phép lái xe trên 500.000 trường hợp.
Tai nạn giao thông tuy đã giảm nhưng còn ở mức cao.
Nhiều vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng, làm chết, bị thương nhiều người.
Mà nguyên nhân chủ yếu do lỗi của người lái xe không chấp hành các quy định của pháp luật giao thông đường bộ.
Việc trừ điểm giấy phép lái xe vừa có tính chất răn đe, vừa có tính chất giáo dục.
Thực tế trước đây chúng ta đã có quy định điểm và trừ điểm bằng lái xe.
Thời gian đó, nhiều tài xế rất sợ việc tăng giảm điểm nên chạy xe có ý thức chấp hành luật giao thông rất cao.
Giờ áp dụng lại quy định này là rất tốt.
Hình thức trừ điểm là khả thi vì có thể hạn chế được tình trạng đi ngược chiều, vượt đèn đỏ gây nguy hiểm.
Tôi ủng hộ phương án này, chỉ có cách này mới nâng cao ý thức tài xế và cũng chỉ có cách này mới giải quyết được vấn đề.
Ngồi trên xe ô tô thì nói xe máy chạy ẩu, ngồi trên xe máy thì nói ô tô chạy ẩu.
Tôi rất mong là nội dung này triển khai trong thực tế.
Việc trừ điểm giúp khắc phục trường hợp người vi phạm đối phó bằng cách báo mất bằng, xin cấp lại để xóa bỏ vi phạm trước. Dẫn chứng việc cần thiết áp dụng biện pháp trừ điểm giấy phép lái xe, cư dân mạng cho biết quy định trên được.
Cách tính điểm thế nào, cách trừ điểm thế nào thì phải cân nhắc, làm sao để đánh giá đúng mức độ vi phạm.
Ví dụ như trừ điểm sau bao lâu thì số điểm đó được phục hồi lại.
Cần phải đổi mới và đưa công nghệ vào trong quản lý phương tiện vi phạm và cân nhắc những hành động có thể xảy ra.
Nếu thu hồi giấy phép lái xe đối với phương tiện xe máy.
Làm sao phải công khai, minh bạch để người tham gia giao thông thấy mình đang ở đâu để điều chỉnh kịp thời.
Mọi hành vi vi phạm được.
Giám sát xử lý kịp thời, nghiêm minh thì lúc đó việc tính điểm mới phát huy hiệu quả.
Trả lời về vấn đề băn khoăn của các chuyên gia, người lái xe và ý kiến đóng góp của cộng đồng.
Bộ Công an khẳng định quy định trên sẽ bảo đảm đơn giản, hợp lý, tránh phiền hà cho người vi phạm.
Theo hướng ứng dụng công nghệ thông tin, số hóa hệ thống cơ sở dữ liệu về sát hạch, cấp giấy phép lái xe.
Hệ thống cơ sở dữ liệu về xử phạt vi phạm hành chính.
Quan điểm của bạn như thế nào về đề xuất trừ điểm bằng lái xe?
Hãy chia sẻ cùng chúng tôi trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.